Sáng nay, thành phố Hà Nội tổ chức hội nghị đối thoại tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy sản xuất kinh doanh.
Đối với các doanh nghiệp đầu tư hoạt động tại các khu cụm công nghiệp trên địa bàn thành phố.
Hội nghị này là sự kiện đầu tiên trong chuỗi 6 hội nghị chuyên đề đối thoại với các doanh nghiệp của thành phố Hà Nội.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội hiện có 10 khu công nghiệp đã đi vào hoạt động với tổng diện tích sử dụng đất trên 1.300 ha.
Năm 2023, các khu công nghiệp đã thu hút được 10 dự án mới, 20 dự án mở rộng.
Đại diện các sở ngành và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã giải đáp những vướng mắc của các doanh nghiệp.
Liên quan đến công tác quy hoạch, đầu tư, xây dựng đất đai, thủ tục hành chính.
để đẩy nhanh tiến độ đầu tư các khu cụm công nghiệp theo quy hoạch.
Với tinh thần đồng hành, kịp thời tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho doanh nghiệp.
Thành phố Hà Nội phấn đấu đến năm.
2030, công nghiệp thủ đô Hà Nội có nhóm ngành sản phẩm công nghiệp chế biến.
Chế tạo hiện đại, chuyên môn hóa cao, gắn với phát triển ổn định và bền vững.
Là trung tâm động lực tăng trưởng và phát triển công nghiệp của đồng bằng sông Hồng và cả nước.
Ngày 4 tháng 4, Sở Du lịch và Hiệp hội Du lịch Tp Hcm tổ chức khai mạc.
Ngày hội du lịch Tp Hcm lần thứ 20 năm 2020.
Ngày hội du lịch năm nay có 150 gian hàng của các tỉnh thành doanh nghiệp.
Kinh doanh dịch vụ du lịch.
Và các đơn vị khác tham gia.
Điểm nhấn của ngày hội là sự bùng nổ các chương trình kích cầu du lịch.
Theo thống kê đến nay, đã có gần 400 sản phẩm du lịch dịch vụ của các công ty lữ hành.
Các cơ sở lưu trú, các điểm tham quan, các cơ sở kinh doanh dịch vụ khác.
Đã tham gia khuyến mãi với giá ưu đãi lên đến 50%.
Cùng nhiều quà tặng và các dịch vụ đi kèm hấp dẫn, giảm giá trực tiếp.
Bốc thăm trúng thưởng, quà tặng, đố vui có thưởng.
Khi khách đến tham quan ngày hội du lịch và đăng ký tour du lịch.
Nhiều hoạt động giao lưu, văn hóa nghệ thuật đặc sắc, thưởng thức ẩm thực Việt, biểu diễn nghệ thuật của nhiều địa phương trên cả nước cũng được quảng bá tại đây.
Ngày hội diễn ra từ ngày 4 đến 7 tháng 4 tại công viên 23 tháng 9.
Quận 1, thành phố Hồ Chí Minh. Cũng trong khuôn khổ Ngày hội Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh năm 2024.
Sở Du lịch Tp hcm đã tổ chức chương trình khảo sát giới thiệu điểm đến.
Và sản phẩm du lịch đặc trưng của tp hcm nhằm khai thác.
Phát triển các sản phẩm du lịch có hiệu quả trong thời gian tới.
Chương trình Farm Trip có hơn 80 đại diện lãnh đạo các sở du lịch.
Sở Văn hóa.
Thao và Du lịch, các hiệp hội du lịch, doanh nghiệp lữ hành tỉnh.
Thành phố tham quan một số sản phẩm tour tham quan lịch sử.
Trải nghiệm ẩm thực địa phương và chương trình mua sắm.
Du khách sẽ có cơ hội khám phá những di tích lịch sử đặc biệt.
Di tích gắn với các nghi lễ, văn hóa dân gian.
Kết hợp những hoạt động văn hóa hiện đại đầy sôi động.
Từ đó đẩy mạnh hợp tác, học hỏi cùng nhau khai thác hiệu quả các chương trình du lịch mới. Chúng tôi.
trong thời gian qua du lịch các hiệp hội du lịch doanh nghiệp lửa hành tỉnh
trải nghiệm ẩn thực địa phương và chương trình mua sắm
Ta hiện nay. Thành phố Hồ Chí Minh có 366 tài nguyên du lịch.
Để khai thác có hiệu quả, đầu tư làm mới các sản phẩm, đưa vào chương trình du lịch.
Luôn được các doanh nghiệp và toàn ngành du lịch tp hcm xác định.
Là nhiệm vụ trọng tâm hàng đầu để thu hút khách du lịch đến với thành phố.

Số 3 phối hợp với Cảnh sát Kinh tế, Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa kiểm tra điểm kinh doanh chứa trữ hàng hóa tại địa chỉ phường 15 quận 10.
Qua kiểm tra, cơ sở không có giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh theo quy định.
Điểm kinh doanh có 7.963 hộp thuốc tân dược chưa qua sử dụng, không ghi xuất xứ.
Có tờ hướng dẫn sử dụng bằng tiếng nước ngoài, có nhãn gốc bằng tiếng nước ngoài.
Nhưng không có nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam, không có tài liệu chất lượng kèm theo.
Không rõ tình trạng chất lượng, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Trị giá hàng hóa vi phạm là hơn 2,5 tỷ đồng.
Chủ cơ sở kinh doanh trình bày toàn bộ hàng hóa là thuốc tân dược được mua thu trôi nổi trên thị trường.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ toàn bộ số hàng hóa để tiếp tục xử lý theo quy định pháp luật.
Tại Thanh Hóa, dự án nối đường giao thông Đồng Lợi Khuyến Nông với tuyến đường từ trung tâm.
Thành phố Thanh Hóa đi cảng hàng không Thọ Xuân đã chậm tiến độ hơn 2 năm nay.
Tình trạng này đang ảnh hưởng đến đời sống, sinh hoạt của các hộ dân và tiềm ẩn nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Mặt đường thi công dở dang, mấp mô, lầy lội, ngày nắng thì bụi đường, ngày mưa thì ngập.
Hiện trạng công trình như thế này nhưng không có bất cứ biển báo, tín hiệu nào để cảnh báo.
Việc con đường thi công dở dang khiến đời sống sinh hoạt của các hộ dân địa phương gặp nhiều khó khăn.
Sau 2 năm thi công thì đến nay đường thì cơ bản đã cấp khối nhưng mà chậm so với tiến độ.
Ảnh hưởng rất lớn đến cái việc đi lại của nhân dân.
Chúng tôi chỉ đề xuất là không biết ách tắc tại sao, vấn đề như thế nào để mà khẩn trương cho nó ổn định con đường này.
Dự án giao thông kết nối này có tổng chiều dài tuyến 1,8 km, chiều rộng nền đường 13 m, mặt đường 10,5 m.
Theo kế hoạch sẽ hoàn thành trong năm 2022.
107 hộ dân bị ảnh hưởng trên địa bàn hai xã Khuyến Nông và Đồng Lợi đã nhận tiền đền bù.
Tuy nhiên, việc thi công dự án đã không đạt tiến độ như cam kết.
Và khi bàn giao mặt bằng thì các cái đoàn công tác của huyện cũng đã đến làm việc, khảo sát cụ thể tuyến đường.
Và đồng thời là cũng giao nhiệm vụ cho đơn vị nhà thầu là thực hiện theo đúng cái cam kết.
Phía đơn vị địa phương thì có kiến nghị đề xuất là ban quản lý dự.

Các nhà thầu thi công tuyến đường này sớm đẩy nhanh tiến độ để đảm bảo thuận lợi cho nhân dân.
Với mục tiêu hoàn thiện mạng lưới giao thông kết nối trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Tạo điều kiện thuận lợi cho phát triển kinh tế xã hội.
Việc thi công chậm tiến độ không chỉ làm mất đi ý nghĩa của dự án mà còn ảnh hưởng đến đời sống.
Gây mất niềm tin của các hộ dân vốn ủng hộ nhiệt tình chủ trương chung của địa phương.
Thu phí tự động không dừng mang lại nhiều lợi ích hơn so với thu phí bằng tay.
Như là thuận tiện, tiết kiệm thời gian, giảm ùn tắc giao thông và đặc biệt là góp phần minh bạch.
Trong quản lý phí BOT, giúp cho các cơ quan chức năng dùng công nghệ giám sát được các trạm thu phí, tránh tiêu cực.
Thuận tiện là như vậy, nhưng thời gian qua, một số lái xe khi di chuyển trên cao tốc.
Vẫn không dán thẻ thu phí không dừng, dẫn đến tình trạng ùn ứ vào các giờ cao điểm.
Tại các điểm ra vào cao tốc lại diễn ra.
Chỉ trong khoảng 30 phút tại trạm thu phí cao tốc Tp Hcm.
Long Thành Dầu Giây, nhiều phương tiện đã không đủ điều kiện qua trạm.
Các phương tiện này chủ yếu bị lỗi thẻ không dừng, trong thẻ không đủ tiền để trả phí.
Những trường hợp này đều được các nhân viên kỹ thuật tại đây hỗ trợ nhanh nhất. Ghi nhận được một số những cái tình huống dẫn đến cái việc mà bị ùn tắc giao thông tại trạm, như là xuất hiện một số những cái tình trạng những phương tiện là không đủ điều kiện lưu thông vào làn thu.
Theo đơn vị quản lý tuyến cao tốc này, từ khi tiến hành thu phí không dừng.
Đã giúp các phương tiện di chuyển nhanh hơn, khắc phục hoàn toàn các bất cập của hình thức thu phí thủ công.
Tuy nhiên, trong thời gian vừa qua, đặc biệt những ngày nghỉ và trong những dịp nghỉ lễ.
Tình trạng nhiều chủ phương tiện không nạp đủ tiền trong tài khoản thu phí đã xuất hiện.
Đây là một trong những nguyên nhân chính gây ùn tắc kéo dài.
Cản trở giao thông và khó khăn cho các xe khác lưu thông qua trạm thu phí.
Một xe đi vào trạm mà không có đủ tiền thì sẽ ảnh hưởng tới rất nhiều các xe ở sau đó.
Và có thể như trường hợp ở trường Long Thành Dầu Giây đã ghi nhận các trường hợp là bị kẹt xe kéo dài.
Do các xe không có đủ tiền mà đi vào cao tốc.
Nên tôi rất mong muốn là các hiệp hội vận tải tham gia cùng với các đơn vị khai thác như chúng tôi.
Để mà có thể nâng cao và kêu gọi cái văn hóa giao thông trên đường cao tốc.
Tính ưu việt của sử dụng hình thức thu phí tự động không dừng mang lại nhiều lợi ích cho toàn xã hội.
Đẩy mạnh áp dụng hình thức thu phí tự động không chỉ là việc riêng của các đơn vị thu phí.
Của các cơ quan nhà nước mà cần sự thay đổi nhận thức của người tham gia giao thông.
Sáng nay ngày 5 tháng 4, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động phối hợp cùng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Tổ chức họp báo hướng tới kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động.
Nhằm thông tin về chuỗi các hoạt động kỷ niệm.
Đồng thời tăng cường công tác tuyên truyền, giáo dục truyền thống, khích lệ động viên.
Khơi dậy niềm tự hào và trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, quyết tâm xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động chính quy.
Tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động mong muốn các cơ quan báo chí quan tâm, tập trung.
Phản ánh công tác học tập, huấn luyện của các cán bộ chiến sĩ.
Lòng quyết tâm, không quản ngại khó khăn, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ mà Đảng.
Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó.
Thưa quý vị, sáng nay Trung ương Hội Thầy Thuốc Trẻ Việt Nam phối hợp cùng với Bệnh viện Nội tiết Trung ương.
Tổ chức chương trình lễ gia quân kỷ niệm Ngày sức khỏe thế giới, Ngày thận thế giới.
Và phát động chương trình tầm soát bệnh tim mạch, thận.
Bệnh thận mạn là một bệnh không lây nhiễm.
Thường gây ra bởi đái tháo đường và tăng huyết áp.
Đồng thời là một vấn đề sức khỏe cộng đồng nghiêm trọng.
Tử vong do bệnh thận mạn đã gây ra 4,6% tử vong trên toàn cầu.
Và là nguyên nhân tử vong đứng hàng thứ 12 vào năm 2000.
Tại Việt Nam có hơn 8,7 triệu người trưởng thành mắc bệnh thận mạn.
Chiếm 12,8% dân số.
Việt Nam hiện có hơn 400 đơn vị chạy thận nhân tạo.
Và cung cấp dịch vụ lọc máu cho khoảng 30.000 bệnh nhân mắc bệnh thận giai đoạn cuối mỗi năm.
Tuy nhiên, mới chỉ đáp ứng được 30% nhu cầu của bệnh nhân cần lọc máu trên cả nước.
Tại lễ phát động chương trình tầm soát bệnh tim mạch thận.
Hơn 1.000 người dân đã được khám sàng lọc bệnh lý về tim mạch và thận mạn tính.
Cũng như hỗ trợ cài phần mềm chăm sóc sức khỏe, kiểm soát bệnh mãn tính cho hàng trăm người dân.
Dự kiến trong năm 2024, hàng trăm nghìn người dân sẽ được sàng lọc qua nền tảng ứng dụng AI.
Và hơn 20.000 người bệnh sẽ được tư vấn thực hiện xét nghiệm và đánh giá bệnh thận mạn.
Thưa quý vị, những ngày gần đây thời tiết nắng nóng diễn ra trên khắp cả nước.
Nhiều nơi còn vượt ngưỡng 40 độ C. Đây là một trong những yếu tố nguy cơ khiến cho bệnh nhân đột quỵ tăng cao.
Đáng chú ý, trong số những bệnh nhân nhập viện cấp cứu vì đột quỵ đã ghi nhận khá nhiều trường hợp.
Là người trẻ đang ở độ tuổi lao động. Các chuyên gia y tế cảnh báo những người có bệnh nền về huyết áp.
Tim mạch cần kiểm tra chặt chẽ tình trạng bệnh vì những đối tượng này có nguy cơ bị đột quỵ cao hơn người bình thường.
Trung tâm đột quỵ Bệnh viện Bạch Mai thời gian này liên tục quá tải bệnh nhân.
Trung bình mỗi ngày, trung tâm tiếp nhận đến 50 bệnh nhân đột quỵ. Trong đó, chỉ khoảng 20% bệnh nhân đến viện.
Trong thời gian vàng, đáng chú ý, có đêm có tới 6 ca đột quỵ trẻ tuổi.
Nắng nóng những ngày qua đã khiến cho sức khỏe của nhiều người bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Đây cũng là.
Một trong những yếu tố nguy cơ gây ra bệnh đột quỵ, nhất là đối với bệnh nhân có sẵn bệnh lý nền về huyết áp.
Tim mạch. Thanh thiếu niên, người đang trong độ tuổi lao động mắc đột quỵ cũng ngày càng gia tăng. Chúng tôi.
trung tâm đột quỵ bệnh viện bạch mai thời gian này liên tục quá tải bệnh nhân đến viện trong thời gian này
trung tâm đột quỵ bệnh viện bạch mai thời gian này liên tục quá tải bệnh nhân đến viện trong thời gian này